Hiện nay tại các tỉnh miền Trung đang bị ảnh hưởng nặng nề bởi liên tiếp những thiên tai trong một thời gian ngắn.
Xã Giang Hải, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế đang đứng trước nguy cơ mở cửa biển mới.
Xâm nhập mặn vào đất liền gây khó khăn cho đời sống của người dân ở nơi đây.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi đang có mặt tại thôn Mỹ Cảnh, xã Giang Hải, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngay sau lưng tôi đây, sóng đang rất to và gió đang rất lớn, nguy cơ mở ra một cửa biển mới ngay tại địa điểm này.
Giang Hải là một xã ven biển, có chiều dài bờ biển khoảng 4 km.
Hàng năm thường xuyên chịu ảnh hưởng của thiên tai, bão lũ, đặc biệt là vấn đề xâm thực biển.
Do ảnh hưởng của các cơn bão, áp thấp nhiệt đới liên tiếp diễn ra trong mấy ngày vừa qua.
Sóng biển dâng cao nên tình trạng xâm nhập mặn đang hiện hữu.
1 km bờ biển tại thôn Mỹ Cảnh, xã Giang Hải đã bị nước biển xâm nhập vào đất liền.
Hàng chục mét.
Đối với vị trí nguy cơ mở cửa biển tại thôn Mỹ Cảnh, xã Giang Hải.
Thì có khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến khoảng hơn 200 hộ dân trên địa bàn của thôn Mỹ Cảnh.
Nếu nước biển tràn vào thì ảnh hưởng đến sản xuất lúa và rau màu khoảng 130 héc ta.
Đối với diện tích nuôi trồng thủy sản khoảng 65 héc ta.
Khoảng 200 hộ dân bị ảnh hưởng trực tiếp, hàng nghìn hộ dân khác ở các vùng lân cận.
Cũng đứng trước nguy cơ bị ảnh hưởng nếu nơi đây bị biến thành cửa biển mới.
Đây là một trong số hai điểm bị sóng to gió lớn làm nước biển xâm nhập mặn vào nội địa của xã Giang Hải.
Cách đó không xa, thôn 4 xã Giang Hải, bờ biển cũng bị sạt lở vào hàng chục mét.
Mong muốn cấp trên sớm quan tâm đầu tư kè kiên cố 1 km bờ biển.
Để cho nhân dân trên địa bàn xã an tâm sản xuất cũng như đời sống.
Tại một số vị trí của bờ kè đê biển này, cơ quan chức năng đang gia cố chân kè bằng nhiều biện pháp.
Để phòng tránh tình trạng vỡ kè biển.
Tuy nhiên, để người dân an tâm sinh sống và sản xuất, cần sớm có sự đầu tư gia cố chắc chắn, lâu dài hơn.
Trận mưa lớn từ nhiều ngày qua đã khiến cho nhiều tuyến đường tại Thừa Thiên Huế chìm trong biển nước.
Hiện nay tuy nước đã tạm rút nhưng tình trạng rác thải ùn ứ đang gây nguy cơ ô nhiễm môi trường cao.
Rác thải sinh hoạt, vỏ chai nhựa, túi ni lông, cảnh cây khô là những hình ảnh dễ dàng bắt gặp.
Được chất thành đống ven đường hoặc trôi nổi trên mặt nước.
Mùi hôi thối từ rác thải bốc lên nồng nặc, người dân đang tranh thủ những lúc mưa ngớt.
Nước rút lại hối hả thu dọn rác chung quanh khu vực sinh sống.
Hiện công ty cổ phần môi trường và công trình đô thị thành phố Huế đang huy động tối đa lực lượng địa phương.
Để thu gom rác thải, dọn sạch bùn đất, bảo đảm vệ sinh môi trường.
Công tác cứu hộ cứu nạn công nhân bị vùi lấp tại thủy điện Rào Trăng Ba vẫn được gấp rút thực hiện.
Tính từ sáng ngày 17 tháng 10, chưa có thêm công nhân mất tích nào được tìm thấy.
Còn tại Đà Nẵng, tính đến ngày hôm nay ngày 17 tháng 10, mực nước ở các sông trên địa bàn tiếp tục lên cao.
Nhiều nơi nước chưa kịp rút lại tiếp tục bị ngập.
Một số đoạn đường trũng thấp trong thành phố tái diễn ngập lụt cục bộ do mưa lớn kéo dài.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lũ trên các sông ở Quảng Nam tiếp tục lên.
Mực nước trên sông Vu Gia tại trạm thủy văn Ái Nghĩa có khả năng lên mức 8,3 m, trên báo động 2 là 0,3 m.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, nguy cơ ngập lụt sâu diện rộng vùng trũng thấp.
Cũng theo dự báo, từ nay đến ngày 21 tháng 10, ở Trung Bộ có mưa rất to.
Chính quyền địa phương đã lập kế hoạch huy động người và phương tiện sẵn sàng phục vụ.
Kịp thời công tác ứng cứu, sơ tán nhân dân tại vùng thiên tai.
Hiện nay, mực nước trên các sông ở tỉnh Quảng Trị vẫn đang lên.
Dự báo chiều tối ngày 17 tháng 10, lũ trên sông Thạch Hãn và sông Hiếu lần lượt đạt xấp xỉ đỉnh lũ lịch sử năm 1999.
và vượt đỉnh lũ lịch sử năm 1983.
Lũ lụt kéo dài khiến hơn 134 người Quảng Trị bị ảnh hưởng.
Số hộ phải sơ tán trên 8.500 hộ với gần 26 người.
Mưa lũ cũng đã làm 17 người tử vong, 3 người mất tích và 11 người bị thương.
Dạng sáng ngày 17 tháng 10 đã xảy ra vụ sập nhà khiến một cháu bé 10 tháng tuổi tử vong, mẹ của cháu bị thương nặng.
Chính quyền địa phương đã cơ bản hoàn thành việc di rời dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài, từ chiều ngày 17 tháng 10, một số xã ở các huyện Hương Khê, Vũ Quang, Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã bị ngập cục bộ, chia cắt.
Các xã nằm ở thượng nguồn sông Ngàn Sâu bị ngập sâu từ 1 đến 2 mét.
Theo thông tin từ Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Thủy lợi 4.
Bắt đầu từ 1 giờ ngày 18 tháng 10, hồ Ngàn Trươi sẽ xả lũ với lưu lượng xả từ 40 m khối trên giây đến 840 m khối trên giây.
Thời gian xả lũ đến khi hết ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Các cơ quan chức năng đã tiến hành ra soát tất cả các vị trí có nguy cơ cao về sạt lở đất, lũ quét, ngập lụt sâu để sẵn sàng ứng phó.
Mưa to đến rất to trong 2 ngày nay tại tỉnh Quảng Bình khiến nước tại các sông lại dâng cao, gây ngập lụt hàng nghìn ngôi nhà tại nhiều địa phương.
Và để giúp người dân chủ động ứng phó với tình hình mưa lũ, chính quyền địa phương và các đơn vị vũ trang đã kịp thời tăng cường lực lượng để kịp thời ứng cứu, hỗ trợ nhân dân vượt qua khó khăn do mưa lũ.
Trận lũ ngày 9 tháng 10 còn chưa kịp rút thì những ngày qua, mưa lớn kéo dài đã khiến mực nước sông Kiến Giang tiếp tục dâng cao, làm hàng nghìn ngôi nhà tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình ngập sâu.
Lũ trồng lũ đã khiến người dân nơi đây lại phải đối mặt với nhiều khó khăn.